Đêm ngày 18 tháng 2, tức ngày 14 tháng Giêng năm Kỷ Hợi, tại di tích quốc gia đặc biệt đền Trần Thương.
Xã Nhân Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đã diễn ra lễ phát lương Đức Thánh Trần Xuân Kỷ Hợi năm 2018.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, đại diện lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương.
Lãnh đạo tỉnh Hà Nam cùng đông đảo nhân dân, du khách trong và ngoài tỉnh dự lễ.
Lễ phát lương đền Đức Thánh Trần là một trong những lễ hội lớn đầu năm của tỉnh Hà Nam.
Được tổ chức để tưởng nhớ công lao to lớn của vị anh hùng dân tộc, quốc công tiết chế hưng đạo đại vương Trần Quốc Tuấn.
Lễ hội được tổ chức ngay tại ngôi đền chính, là nơi Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn chọn làm kho lương.
Cung cấp lương thảo cho quân đội trong các cuộc kháng chiến chống quân xâm lược Nguyên Mông thế kỷ thứ 13.
Năm 2019 là năm thứ 10 tỉnh Hà Nam tổ chức lễ hội phát lương Đức Thánh Trần.
Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng phương án bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phòng chống cháy nổ, an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Lễ phát lương Đức Thánh Trần được tổ chức thường niên, góp phần bảo tồn, phát huy những giá trị di sản văn hóa.
Đồng thời tuyên truyền, giáo dục truyền thống yêu nước chống giặc ngoại xâm của ông cha ta.
Và động viên nhân dân hăng hái thi đua lao động sản xuất, đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng cuộc sống ấm no, hạnh phúc cho mỗi gia đình và toàn xã hội.